Chương trình sẽ tiếp tục với các tin tức về giao thông.
Chiều tối qua ngày 29 tháng 10, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam Nguyễn Xuân Cường.
Vừa ký văn bản gửi các tỉnh thành, đặc biệt là khu vực miền Trung Tây Nguyên và phía Nam.
Về việc tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động vận tải đường bộ bằng xe ô tô.
Được lưu thông kịp thời, thông suốt mọi lúc mọi nơi trong thời gian tăng cường các giải pháp phòng chống dịch covid 19.
Theo đó, văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc và Đắk Nông và các địa phương phía Nam, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trên chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan.
Đặc biệt là Sở Giao thông Vận tải thực hiện nghiêm các quy định, chỉ đạo của Trung ương về phòng chống dịch covid 19.
Hỗ trợ vận tải hàng hóa theo nghị quyết số 128 của Chính phủ quyết định.
Số 4800 của Bộ Y tế ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Quyết định số 1812 ngày 16 tháng 10 năm 2021 của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, các địa phương rà soát, bãi bỏ các văn bản do địa phương mình đã ban hành.
Còn có nội dung chưa thống nhất với chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải.
Và các cơ quan liên quan để vừa tháo gỡ khó khăn cho các đơn vị vận tải.
Vừa đảm bảo tính thống nhất với các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông.
Vận tải nhằm đảm bảo cho hoạt động vận tải bằng xe ô tô được lưu thông kịp thời.
Thông suốt, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Cũng như nhu cầu sản xuất kinh doanh của các tổ chức cá nhân trên cả nước.